Ngày 6 tháng 10, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hưng Yên tổ chức hội nghị sơ kết kế hoạch của Ủy ban Nhân dân tỉnh về giải tỏa các công trình xây dựng trái phép trên đất nông nghiệp.
Vi phạm hành lang bảo vệ công trình giao thông, thủy lợi và hoạt động bến bãi, khai thác cát trái phép.
Sau 6 tháng triển khai, đến nay tỉnh Hưng Yên đã xử lý được 13.186 trường hợp vi phạm trên đất nông nghiệp.
Vi phạm hành lang bảo vệ công trình giao thông thủy lợi, đạt 70% tổng số công trình vi phạm.
Nhiều địa phương làm tốt công tác vận động, tuyên truyền nên đã có nhiều hộ gia đình tự tháo rỡ công trình vi phạm.
Tuy nhiên, cũng có những hộ chưa chấp hành hoặc tháo rỡ mang tính hình thức chống đối.
Để ngăn chặn tình trạng xây dựng công trình trái phép trên đất nông nghiệp, hành lang an toàn giao thông, thủy lợi, đê điều và tiếp tục giải tỏa những vi phạm cũ.
Trong thời gian tới, tỉnh Hưng Yên tiếp tục chỉ đạo chính quyền các cấp, các cơ quan chức năng.
Tích cực tuyên truyền, vận động những hộ gia đình có công trình vi phạm tự tháo rỡ trong những trường hợp cố ý chống đối.
Sẽ kiên quyết lên phương án cưỡng chế giải tỏa để trả lại đúng giá trị quyền sử dụng đất cho người dân.